Hướng đến kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Trường Đại học An ninh Nhân dân đã có nhiều hoạt động ý nghĩa.
Trong ngày 3 tháng 7, ban giám hiệu, giáo viên, học viên nhà trường.
Đã có chuyến về nguồn tại vùng đất Tây Ninh anh hùng.
Ban giám hiệu, giáo viên, học viên trường Đại học An ninh Nhân dân.
Dân hương dân hoa tại nghĩa trang liệt sĩ Tây Ninh.
Đội 82 huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh, nơi an nghỉ của gần 14.000 liệt sĩ.
Đã anh dũng hy sinh trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Giành độc lập tự do cho đất nước.
Đoàn dân hương dân hoa tại tượng đài chiến thắng Trung ương Cục miền Nam.
Bia truyền thống trường An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Nhà lưu niệm Trường An ninh Trung ương Cục miền Nam, nay là trường Đại học An ninh Nhân dân.
Là trường hợp đầu tiên và duy nhất của lực lượng công an nhân dân.
Ra đời từ chiến trường miền Nam trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Trong suốt gần 60 năm xây dựng và trưởng thành, trường Đại học An ninh Nhân dân.
Là một trong những trung tâm đào tạo nghiên cứu khoa học uy tín chất lượng cao.
Đồng thời là một đơn vị tham mưu chiến lược, dự bị chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Đã góp phần nâng cao vị thế của nhà trường trong hệ thống giáo dục đào tạo quốc dân.